Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan đều là những quốc gia và vùng lãnh thổ có nhu cầu lao động lớn. Vai.
Năm gần đây, các kênh xuất khẩu lao động đều được siết chặt nên nhiều người đã sử dụng hình.
Thức du lịch để trốn sang nước ngoài làm việc. Vụ việc 152 hành khách Việt Nam bỏ trốn ở Đài.
Trong mắt bạn bè quốc tế. Điều này không chỉ tác động trực tiếp tới du khách chân chính mà còn.
Ảnh hưởng đến cơ hội của hàng nghìn lao động mong muốn đi làm việc tại nước này một cách chân chính.
Năm 2016, 59 khách Việt bỏ trốn tại Hàn Quốc trong chuyến du lịch tới đảo Jeju gây xôn xao.
Năm 2013, cả đoàn 15 người Việt du lịch Israel bỏ trốn. Đó là những vụ việc điển hình.
Chưa kể những vụ nhỏ lẻ khác khi nhiều du khách Việt Nam lợi dụng kẽ hở du lịch để cư trú bất.
Hợp pháp tại nước bạn. Theo số liệu của Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương.
Binh và Xã hội, năm 2018, tổng số lao động Việt Nam đi làm việc.
Lao động đi Đài Loan đạt gần bằng 50% tổng số lao động Việt Nam đi làm việc tại các thị trường nước.
Ngoài. Tuy nhiên, theo Bộ Lao động Đài Loan, tổng số lao động bất hợp pháp tại Đài Loan là.
Khoảng 50.000 người, trong đó lao động bất hợp pháp của Việt Nam vào khoảng trên 25.000 người.
Trong năm 2018, Việt Nam cũng đưa được 6.538 lao động đi làm việc tại Hàn Quốc. Song Việt Nam.
Cũng đứng đầu về tỷ lệ lao động cư trú bất hợp pháp trong danh sách 15 nước phái cử sang Hàn Quốc làm việc.
Một là cái động cơ của họ ở lại thì chúng ta phải thấy rằng là một là cái thu nhập của cái lao động.
Hàn Quốc rất cao, cao vượt trội so với các thị trường khác mà nhất là so với lao động ở trong nước. Đấy.
Là cái mà cái sức hút rất lớn đối với họ. Cái thứ hai nữa là chính Hàn Quốc hiện nay các cái doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ vẫn sử dụng cái lao động bất hợp pháp. 저희들이 불법
단속하는 기관이 아니기 때문에 저희들이 구체적인 정책에 대해서는 저희들도 알 수가 Chính phủ Hàn Quốc sẽ xử lý mạnh tay đối với những doanh nghiệp đang sử dụng.
Lao động cư trú bất hợp pháp. Trường hợp nào bị phát hiện sẽ bị phạt bằng tiền, sau đó không được phép.
Tuyển dụng lao động nước ngoài. Tại sao nhiều lao động lại lựa chọn kênh du lịch để bỏ trốn? Nguyên nhân.
Xuất phát từ chính việc người lao động thiếu những thông tin đầy đủ về thị trường lao động, hợp đồng.
Và những rủi ro sẽ phải đối mặt khi làm việc trái phép tại nước ngoài.
Đặc biệt, rất nhiều lao động đang phải chịu những chi phí môi giới không chính thức cao hơn so với.
Quy định hiện hành hoặc không được bố trí việc làm đúng như hợp đồng ban đầu.
Qua vụ việc 152 du khách Việt bỏ trốn tại Đài Loan, có thể thấy chi phí và thủ tục với người đi du lịch.
Vừa rẻ vừa dễ, chỉ 15 đến 25 triệu đồng cho một tour 5 ngày. Đặc biệt, Việt Nam là một trong 6 nước châu Á.
Được hưởng chính sách ưu đãi về thủ tục xin thị thực du lịch Đài Loan từ năm 2000.
Trong khi theo Diễn đàn Di cư châu Á thì tổng chi phí không chính thức lao động Việt phải trả cho môi giới.
Để có một chỗ trong nhà máy lên tới 5.200 usd đến 6.000 usd, tức là 110 đến 130 triệu đồng Việt Nam.
Mặt khác, sự thiếu ý thức của một số bộ phận lao động cũng làm ảnh hưởng không nhỏ đến thị trường xuất khẩu lao động Việt Nam.
Đó là cái tính tự do, thiếu ý thức tổ chức kỷ luật. Cho nên là.
Việc trốn ra ngoài rồi là hết hạn hợp đồng ở lại làm việc tạo ra những vấn đề xã hội nó không được tốt.
Hiện nhiều biện pháp đã được đưa ra để bảo vệ người lao động tốt hơn, song thực thi sao cho hiệu quả lại là vấn đề.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quy định chi phí xuất khẩu lao động sang Đài Loan không được quá 4.000 đô la Mỹ.
Từ đầu năm 2018, Bộ cũng đã tiến hành chương trình tuyển trực tiếp với chi phí dịch vụ chỉ có tới 13 triệu đồng một.
Ở trong nước thì tình trạng mà lạm thu, thu phí cao, rồi là tuyển mộ qua trung gian thì vẫn còn gọi là phổ biến thì chưa hẳn.
Nhưng mà vẫn còn một số lượng lớn những người lao động không tiếp cận được trực tiếp đến các doanh nghiệp mà phải qua các trung gian.
Và qua đó thì đẩy cái chi phí trước xuất cảnh là khá cao.
Việc các doanh nghiệp mà không có phép, không được cấp phép xuất khẩu lao động. Nhưng.
Vẫn tuyển dụng rồi dẫn đến là lừa đảo chiếm đoạt tiền của người lao động vẫn còn.
Trong quá trình lao động, tôi nhìn thấy các anh chị em tưởng hay bị chủ đánh đập.
Thậm chí là bị nợ nương và thậm chí là còn bị quỵt lương.
Nhưng tuy nhiên các anh chị em không dám khai báo với cảnh sát, với chính quyền địa phương.
Bởi vì là các anh chị em thường sợ là bị trục xuất về nước.
Đến thời điểm này, giới chức Đài Loan cũng đã cảnh báo những doanh nghiệp, cơ sở, cửa hàng.
Biết nhưng vẫn thuê lao động bất hợp pháp và những người nước ngoài trốn lại hòn đảo.
Sẽ nhận hình phạt nặng từ 150.000 đến 750.000 đài tệ.
Việc cư trú bất hợp pháp sẽ đồng nghĩa với việc lao động phải đối mặt với những rủi ro.
Không được pháp luật bảo vệ.